Đang phát triển. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vâng thưa quý vị, mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CD.
Thành phố Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội và một số đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã kết luận điều tra vụ án hình sự.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 10 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Nguyễn Nhật Cảm, sinh năm 1963, Giám đốc, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Mua sắm chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội. 2.
Nguyễn Vũ Hà Thanh, sinh năm 1979, trưởng phòng tài chính kế toán, ủy viên Hội đồng tư vấn mua sắm chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội.
Nguyễn Thị Kim Dung, sinh năm 1973, trưởng phòng tổ chức hành chính, Phó Chủ tịch Hội đồng tư vấn mua sắm chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội.
Nguyễn Ngọc Quỳnh, sinh năm 1975, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Hà Nội.
Hoàng Kim Thư, sinh năm 1987, kế toán trưởng, phó trưởng phòng tài chính kế toán CDC.
Lê Xuân Tuấn, sinh năm 1982, nhân viên phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội.
Nguyễn Ngọc Nhất, sinh năm 1986, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển khoa học Vitech.
Nguyễn Thanh Tuyền, sinh năm 1985, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Phương Đông.
Đào Thế Vinh, sinh năm 1975, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam MST.
Nguyễn Trần Duy, sinh năm 1980, Tổng Giám đốc thẩm định viên về giá, Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá tài sản Nhân Thành.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ những sai phạm khác liên quan đến việc mua sắm thiết bị y tế.
Vật tư tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra trên địa bàn thành phố Hà Nội đợt 1 để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa thống nhất khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai phóng viên cùng trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về tội danh nhận hối lộ.
Hai phóng viên bị khởi tố là Nguyễn Văn Điệp, tức Nguyễn Tuấn Điệp, phóng viên của Trung tâm Truyền thông tỉnh Quảng Ninh và Hoàng Văn Trình, phóng viên thường trú thuộc Văn phòng đại diện khu vực Đông Bắc Bộ của báo Nông thôn Ngày nay.
Trước đó, chiều ngày 2 tháng 9, tại bãi xe chợ Hạ Long 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân bắt quả tang Nguyễn Tuấn Điệp đang nhận 250 triệu đồng của đại diện một doanh nghiệp.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Văn Trình, đồng phạm của Điệp trong vụ việc này.

Sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã công bố khỏi COVID-19 cho 5 bệnh nhân sau thời gian điều trị có 3 lần âm tính trở lên.
Trong số này có 3 bệnh nhân được xuất viện về nhà tiếp tục cách ly theo quy định, bao gồm số 965, 473 và số 1017 cùng trú tại Đà Nẵng.
Hai bệnh nhân còn lại là 917 và 478 cùng sinh năm 1936, chú tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù đã khỏi COVID-19 nhưng phải tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Trong đó bệnh nhân số 917 tiếp tục điều trị bệnh suy thận mạn, tiên lượng còn rất nặng.
Bệnh nhân số 478 do tình trạng bệnh lý suy thận mạn và suy dinh dưỡng mạn tính nặng nên phục hồi chậm, nguy cơ bội nhiễm cao, tiên lượng còn rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tội phạm công nghệ cao diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi như là hack mật khẩu.
Chiếm đoạt tài khoản Facebook, Zalo, giả mạo người thân, cán bộ ngân hàng, thậm chí là cơ quan thực thi pháp luật với nhiều kịch bản để đánh cắp thông tin tài khoản của khách hàng nhằm chiếm đoạt tiền.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo, tuy nhiên người dân với tâm lý chủ quan thì vẫn bị các đối tượng lợi dụng chiếm đoạt tiền.
Mới đây, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cũng đã liên tiếp điều tra nhiều vụ việc, thu giữ hàng chục tỷ đồng trả lại cho bị hại.
Đây là đối tượng Nguyễn Thị Ngọc, sinh năm 1990.
Năm 2017, đối tượng nhặt được chứng minh thư mang tên Nguyễn Thị Uyên Nhi và sử dụng chứng minh thư này để mở hai tài khoản ngân hàng với mục đích sử dụng để nhận tiền lừa đảo của các bị hại.
Cùng với đó, đối tượng đã lập hai tài khoản Facebook với hình ảnh cá nhân của một số tài khoản Facebook khác trên mạng, giả tạo như tài khoản của một người thật đang sử dụng.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa bán vé máy bay, bán tour du lịch.